Tối qua 13 tháng 10 tại thành phố Hải Phòng, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức lễ tuyên dương 50 tấm gương cán bộ công chức viên chức trẻ giỏi toàn quốc lần thứ 6 năm 2000.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Tại buổi lễ tuyên dương, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị đội ngũ cán bộ công chức trẻ phải là lực lượng xung kích, năng động, đi đầu.
Để trở thành những người thừa kế xây dựng chủ nghĩa xã hội vừa hồng vừa chuyên như lời dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong di chúc của người 50 năm trước.
Đồng chí đề nghị Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả các phong trào, hoạt động để khơi dậy.
Cổ vũ và phát huy mạnh mẽ trí tuệ, sức trẻ, tinh thần sung kích, sáng tạo, ý thức rèn luyện trong lao động, công tác, năng động đi đầu trong nghiên cứu.
Và ứng dụng các tiến bộ khoa học công nghệ vào thực tiễn công việc, nâng cao tinh thần trách nhiệm, đạo đức công vụ, nỗ lực tham gia cải cách hành chính.
Nâng cao chỉ số hài lòng của người dân, sẵn sàng cho những mục tiêu phát triển tiếp theo của đất nước.